Thanh niên cần làm gì, cần Đảng, Nhà nước hỗ trợ gì để thanh niên hoàn thành tốt vai trò xung kích của mình?
Đây là câu hỏi được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu ra tại buổi làm việc với Ban Bí thư.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh về kết quả thực hiện nghị quyết liên tịch số 01.
Và kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại phiên làm việc với Trung ương Đoàn năm 2015 vào chiều nay.
Cùng dự buổi làm việc có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá chưa bao giờ nước ta có sự cố môi trường nghiêm trọng và thiên tai lớn như vừa qua.
Trong bối cảnh đó, Đảng và Nhà nước đã có nhiều cố gắng và tạo được niềm tin của nhân dân.
Trong thành quả chung đó có sự đóng góp to lớn của thanh niên.
Bên cạnh đó, những nhiệm vụ của Chính phủ giao, Trung ương Đoàn đều hoàn thành với kết quả tích cực.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng nêu rõ những tồn tại hạn chế trong công tác phối hợp của các bộ ngành với đoàn thanh niên.
Công tác phối hợp liên ngành.
Trong quản lý nhà nước về thanh niên của một số bộ cơ quan chưa được quan tâm triển khai thực hiện.
Một số bộ cơ quan chưa chuẩn bị hoặc triển khai còn chậm, hiệu quả chưa cao.
Trong việc thực hiện các đề án, nhiệm vụ được giao trong chiến lược phát triển thanh niên.
Thì cái này các ông chí còn bị động, còn lo những việc là cháy nhà cháy người trước mắt.
Còn cái chiến lược đối với thanh niên lớp trẻ thì các đồng chí trong số bộ ngành thì cũng chưa làm tốt cái khâu này.
Tôi nói là cái này để các đồng chí suy nghĩ.
thì các ông chỉ suy nghĩ về thể trẻ và trách nhiệm của chúng ta
Trong phối hợp giữa đoàn thanh niên với các bộ cơ quan chính phủ thì một số việc chưa cụ thể.
Thiếu đồng bộ, trong đó có trách nhiệm của cơ quan của chính phủ chưa cao.
Cái tồn tại thứ hai, có một số chương trình dự án mà Thủ tướng giao cho đoàn thanh niên.
Một số năm trước đây triển khai còn chậm.
Thủ tướng cũng chỉ rõ còn một số dự án mà chính phủ giao cho đoàn thanh niên hoàn thiện còn chậm.
Thủ tướng yêu cầu trong thời gian tới.
Đoàn thanh niên cần phải làm tốt hơn nữa chức năng nhiệm vụ mà Đảng đoàn giao.
Chính phủ và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh sẽ tạo điều kiện và môi trường thuận lợi.
Để thanh niên phát huy vai trò trách nhiệm, đi đầu trong khởi nghiệp và xung kích.
Giải quyết những vấn đề xã hội bức xúc.
Thủ tướng yêu cầu thanh niên cần phải có tiếng nói ở địa phương.
Và tăng cường giáo dục thế hệ trẻ trong thời kỳ mới.
Làm tốt công tác giáo dục thế hệ trẻ gắn với xây dựng hình mẫu thanh niên trong thời kỳ mới.
Hình mẫu thanh niên thời kỳ mới là năng lực làm sao, phẩm chất làm sao, bản lĩnh làm sao.
Đáp ứng xây dựng bảo vệ Tổ quốc thế nào?
Nó phải rõ nét hơn.
Chứ không phải chỉ lo vấn đề kinh tế là đủ.
Mà chính là cái tình cảm cách mạng, cái yêu nước đấy, trong thời kỳ mới.
Thủ tướng yêu cầu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cần phải cụ thể hóa chương trình hành động.
Cần tăng cường giáo dục nhân cách tốt hơn từ trong trường học.
Phải chủ động đề xuất.
Phương án phối hợp với các bộ ngành.
Các bộ ngành cũng cần phải có kế hoạch để phối hợp chặt chẽ với đoàn thanh niên.
Tạo điều kiện để đoàn thanh niên hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Nhất là trong vấn đề khởi nghiệp và bảo vệ môi trường.